tổng thư ký liên hợp quốc hoan nghênh lệnh ngừng bắn ở libya
mỹ ghi nhận số ca nhiễm covid mười chín kỷ lục theo ngày
Thưa quý vị, hôm nay 24 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã vào Quảng Bình.
Để trực tiếp kiểm tra công tác khắc phục hậu quả mưa lụt.
Và thăm hỏi, động viên, tặng quà cho người dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, Thủ tướng và đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm.
Động viên người dân ở xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình. Nói chuyện với bà con nhân dân địa phương, Thủ tướng ân cần thăm hỏi sức khỏe bà con vừa bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Thủ tướng đánh giá cao tinh thần chủ động, sự đoàn kết hỗ trợ lẫn nhau và cả sự chia sẻ nhau trong khó khăn của bà con nhân dân, góp phần giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra. Thủ tướng đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp tỉnh Quảng Bình cần tập trung lực lượng, hàng hóa để cứu trợ, không để dân thiếu ăn, thiếu nước uống, tổ chức tiếp nhận và phân phối hàng cứu trợ.
Bảo đảm hợp lý để vừa đến tay người dân, nhanh chóng khắc phục, giúp dân ổn định cuộc sống.
Khôi phục sản xuất, trước mắt chủ động các biện pháp ứng phó với bão số 8.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã tặng quà cho 30 hộ dân bị thiệt hại nặng, mỗi hộ 10 triệu đồng.
Thăm tặng quà trường mầm non Hiền Ninh.
Trưa cùng ngày, tại tỉnh Quảng Bình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi làm việc.
Với lãnh đạo năm tỉnh miền Trung về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Trận mưa lũ lịch sử đã làm thiệt hại nặng nề đến Quảng Bình. Lũ đi qua đã cuốn trôi tất cả.
Những tài sản bao năm tích cóp của người dân chỉ sau một đêm đã trôi theo dòng nước.
Nhiều gia đình đang lâm vào cảnh màn trời chiếu đất.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau trận lũ lớn qua đi.
Em Trần Tiến Anh, xã Ngư Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đang cùng gia đình tìm kiếm những gì còn sót lại.
Sách vở, quần áo, tài sản của gia đình chỉ sau một đêm đã bị cuốn trôi theo dòng nước lũ. Trong cơn lũ vừa qua, nhà cháu đã lụt hết nóc.

trận lũ vờ rộng huyện tuyên hóa tỉnh quảng bình
nhưng trận lụng khác sẽ bị xảy ra lợi
trận nổ quốc gia đình cho vũ trụ kh esquerp hội đồng nhân trong d rings
trận lũ lột hội đó xây dự án của quy định của mười hai cái hồ bà tổng hội
Trận lũ lịch sử tại Quảng Bình đã làm ngập gần 110.000 nhà dân.
Thống kê thiệt hại ban đầu, mưa lũ làm chết 8 người, 44 người bị thương, hàng nghìn ngôi nhà bị sập và cuốn trôi theo lũ.
Hiện công tác cứu trợ người dân vùng bị cô lập khắc phục hậu quả mưa lũ được các cấp chính quyền tiến hành khẩn trương.
Tuy nhiên, nhiều gia đình đang lâm vào cảnh trắng tay sau mưa lũ.
Hình ảnh em học sinh thẫn thờ lật giở những trang sách ngấm nước lũ và người phụ nữ với những hàng nước mắt lăn dài sau khi trở về ngôi nhà của mình nhưng chỉ còn là một bãi đất tan hoang.
Có lẽ đã phản ánh rõ nét nhất những mất mát, đau thương của người dân Quảng Bình nói riêng và các tỉnh thành phải hứng chịu đợt mưa lũ lịch sử vừa qua nói chung.
Và những hình ảnh như vậy chắc chắn đã chạm tới cảm xúc của nhiều người.
Và nhằm kịp thời hỗ trợ cứu đói cho nhân dân nơi đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa quyết định phân bổ 1.000 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho các huyện, thị xã và thành phố.
Bao gồm huyện Lệ Thủy 200 tấn, Quảng Ninh 150 tấn, Bố Trạch 150 tấn, Minh Hóa 130 tấn, Tuyên Hóa 120 tấn, Quảng Trạch 100 tấn, thị xã Ba Đồn 140 tấn và thành phố Đồng Hới 10 tấn.
Ubnd tỉnh Quảng Bình.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì hướng dẫn các địa phương cấp phát gạo kịp thời, đúng đối tượng và phù hợp với tình hình khó khăn thực tế tại các địa phương để giúp người dân sớm vượt qua khó khăn trong thời gian lũ lụt.
Hiện nước lũ tại Quảng Bình vẫn xuống chậm, nhưng hệ thống giao thông cơ bản đã thông suốt, tạo điều kiện thuận lợi để các địa phương vận chuyển gạo kịp thời cứu trợ cho nhân dân tại đây.
Mưa lũ những ngày qua đã gây ngập và cô lập nhiều bệnh viện tại Quảng Bình.
Điều này đang gây khó khăn không nhỏ cho công tác khám chữa bệnh và điều trị cho các bệnh nhân ở thời điểm này, cũng như đáp ứng được công tác khám chữa, kiểm soát bệnh dịch sau mưa lũ.
Điều trị cho những bệnh nhân trong điều kiện bình thường đã vất vả, nhưng với những bệnh viện trong vùng tâm lũ như Bệnh viện Đa khoa huyện Lệ Thủy, công việc này còn trở nên khó khăn hơn nhiều lần.
Tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, 2 ngày nay trời đã có nắng to.
Nước đã rút gần hết, các y bác sĩ điều dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa huyện Lệ Thủy đang khẩn trương dọn dẹp vệ sinh bùn đất, chuẩn bị sẵn sàng để đón các bệnh nhân quay trở lại bệnh viện.
Trong quá trình lụt thì bởi vì năm nay lụt rất to, cho nên nó ngập hết các cái sàn của tầng 1, tất cả các cái loại máy móc, trang thiết bị thì nó bị ngập và nó hư hỏng rất nặng.
tổng thịt hai khoảng mười năm tỷ

tuy nước lũ đã đi qua nhưng khó khăn lúc này mới chỉ bắt đầu với đội ngũ cán bộ ở đây

tầng một của bệnh viện lúc đỉnh điểm bị nước ngập tới gần hai mét khiến máy giặt máy nước hệ thống xử lý chất thải cùng nhiều trang thiết bị y tế khác gần như bị hỏng hoàn toàn
Tầng 1 của bệnh viện lúc đỉnh điểm bị nước ngập tới gần 2 mét, khiến máy giặt, máy phát điện, máy nước, hệ thống xử lý chất thải cùng nhiều trang thiết bị y tế khác gần như bị hỏng hoàn toàn.
Bình thường áo quần và các thứ là trang cấp đủ cho khoảng 500 bệnh nhân.
Bây giờ hỏng hết gần 80%.
Cho nên là tạm thời trong những ngày này vừa không có thời tiết là mưa gió, vừa là máy móc không có và điện nước không có, cho nên là chỉ phục vụ cho các bệnh nhân cấp cứu, bệnh nhân sản phụ đẻ và bệnh nhân tai nạn.
Chị Trần Thị Hiệp chuyển dạ ngay trong đêm nước lũ dâng cao, do được chỉ định mổ đẻ nên gia đình chị phải lập tức gọi đội cứu hộ để di chuyển bằng cano đến bệnh viện, bởi mọi nẻo đường đến đây đều đã bị chìm sâu trong nước.
Rất may là em bé đã được sinh ra an toàn, khỏe mạnh, trong điều kiện của bệnh viện vẫn bị cô lập hoàn toàn bởi nước lũ. Đối với chị và các sản phụ đang nằm ở đây, họ đã lập ra một kỳ tích cho riêng mình. Điện nước khổ lắm, lên đấy được sinh bên sáng xong, mổ bên sáng xong là bắt đầu đến đêm khoảng chưa được 9 giờ là mất điện là phải.
Trong 3 ngày bị cô lập hoàn toàn, bệnh viện đã thực hiện thành công 3 ca mổ. Hiện nay nhiều khu vực tại bệnh viện vẫn chưa có điện và nước.
Nước sinh hoạt phải vận chuyển từ nơi khác đến.
Trang thiết bị y tế hư hại, việc đưa bệnh nhân chuyển tuyến lại rất khó khăn, nhưng gần 200 bệnh nhân vẫn đang được chăm sóc và điều trị chu đáo, không còn những khuôn mặt căng thẳng, lo âu, tiếng cười đã bắt đầu quay trở lại tại các phòng bệnh.
Tiếp tục là thông tin cập nhật cơn bão số 8 từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia. Hồi 7 giờ ngày 24 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 160 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Dự báo đến 7 giờ ngày 25 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 26 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Từ tối và đêm nay ngày 24 tháng 10, trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Ở vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Từ đêm nay ngày 24 tháng 10 đến sáng ngày 26 tháng 10, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Thưa quý vị, nhằm hỗ trợ khẩn cấp cho các tỉnh miền Trung.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định tạm cấp 500 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020, bổ sung kinh phí cho năm tỉnh miền Trung.
Để thực hiện nhiệm vụ cứu hộ, cứu nạn, bảo đảm chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả do thiên tai theo chế độ, chính sách của nhà nước.
Các tỉnh được bổ sung kinh phí gồm Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh, mỗi tỉnh 100 tỷ đồng.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh trên căn cứ tình hình thực tế tại địa.
Có trách nhiệm sử dụng nguồn ngân sách trung ương hỗ trợ, chủ động sử dụng ngân sách địa phương và các nguồn ngân sách tài chính hợp pháp khác.
Để kịp thời thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn, chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai theo chế độ chính sách của nhà nước, bảo đảm đúng đối tượng.
Kết thúc đợt thiên tai do mưa lũ, Ubnd các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh kiểm tra tổng hợp số liệu thiệt hại do thiên tai.
Kết quả chi thực hiện công tác khắc phục hậu quả do thiên tai theo chế độ quy định, báo cáo nhu cầu kinh phí để thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai gửi Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Quyết định mức hỗ trợ chính thức từ ngân sách trung ương cho ngân sách từng địa phương theo quy định.
Phát huy truyền thống nhân ái lá lành đùm lá rách, những ngày qua rất nhiều tổ chức, tập thể, cá nhân đã làm đồ ăn, may chăn ấm.
Quyên góp tiền bạc, quần áo, sách vở gửi đến hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Tuy nhiên, để người đi cứu trợ an toàn, hàng cứu trợ được phân bổ hợp lý, đến được đúng người đang phát sinh một số vấn đề cần điều chỉnh.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đã có ý kiến về vấn đề này.
Một mặt chúng ta vẫn tiếp tục ghi nhận và khuyến khích cái việc đóng góp và khuyến khích mọi người là phát huy cái tinh thần tương thân tương ái.
Để đóng góp nhiều hơn cho đồng bào vùng lũ lụt và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để cho mọi người có thể thực hiện cái trách nhiệm cộng đồng.
Cái tinh thần tương thân tương ái của mình.
Không nên có những cái quy định để cản trở cái việc mà người ta thực hiện thiện nguyện.
Thứ hai nữa là phải phát huy vai trò của các cái tổ chức, chẳng hạn như là Mặt trận Tổ quốc hay là tổ chức Chữ thập đỏ.
Thị trường Nhật Bản về 14 lĩnh vực ngành nghề và loại hình công việc trong chương trình lao động kỹ năng đặc định để doanh nghiệp chủ động triển khai hợp tác với đối tác Nhật Bản. Thưa quý vị, theo danh sách 100 nơi làm việc tốt nhất Việt Nam năm 2020 do tổ chức Cộng đồng mạng nghề nghiệp Alphabet cùng với công ty nghiên cứu thị trường Intech công bố.
Vinamilk lần thứ ba liên tiếp giữ vững vị trí số 1 trong top 100 nơi làm việc tốt nhất Việt Nam.
Năm 2020, Vinamilk đã nhận được sự đánh giá cao với những chính sách nhân sự tiên tiến, hướng đến trọng tâm là người lao động.
Ghi nhận sự đóng góp của họ cùng công ty vượt qua giai đoạn khó khăn trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang tạo ra các tác động mạnh mẽ đến môi trường làm việc và người lao động từ đầu năm đến nay.
Và dự kiến những ảnh hưởng này sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Song song đó là chiến lược linh hoạt, ứng biến để đưa doanh nghiệp vượt qua khỏi khủng hoảng do đại dịch COVID-19 và sẵn sàng cho tương lai.
năm hai nghìn hai mươi vnmu đã nhận được sự đánh giá cao với những chính sách nhân sự tiên tiến hướng đến trọng tâm là người lao động
Danh tiếng và một môi trường làm việc công bằng và lành mạnh.
Thì đó là cái mà tôi nghĩ rằng là cái đó nó là cho quyết định cho người lao động có bước chân vào doanh nghiệp hay không.
Ngoài ra, Vinamilk cũng dẫn đầu hai bảng xếp hạng khác là top 50 doanh nghiệp Việt có thương hiệu nhà tuyển dụng hấp dẫn và các nơi làm việc tốt nhất trong ngành hàng tiêu dùng nhanh.
Về tình hình diễn biến dịch COVID-19 trong nước.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Sáng nay 24 tháng 10, Việt Nam không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là đã 52 ngày Việt Nam không có ca mắc ở cộng đồng.
Trong 1.148 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 24 tháng 10 đã có số ca điều trị khỏi là 1.049 ca.
Số ca còn đang điều trị là 64 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.149 người.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc hoan nghênh lệnh ngừng bắn ở Libya.
Mỹ ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục theo ngày.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế nổi bật.
Vào ngày 23 tháng 10, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã hoan nghênh thỏa thuận ngừng bắn.
Mà các bên đối địch tại Libya vừa ký kết.
Coi đây như là một bước tiến lớn hướng tới hòa bình.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres gọi thỏa thuận ngừng bắn là một bước đi cơ bản hướng tới hòa bình và ổn định tại Libya.
Thỏa thuận đạt được sau các cuộc đàm phán giữa đại diện quân sự của chính phủ đoàn kết dân tộc Libya được quốc tế ủng hộ.
Và đại diện của lực lượng quân đội quốc gia Libya đặt trụ sở tại miền đông nước này.
Từ năm 2014, tại Libya tồn tại hai chính quyền song song với sự hậu thuẫn của các lực lượng vũ trang riêng.
Xung đột tại Libya hiện là một trong những cuộc xung đột vũ trang phức tạp nhất thế giới hiện nay.
Thế giới hiện đã có gần 42,5 triệu ca nhiễm COVID-19, trong đó có hơn 1,14 triệu người tử vong và 31,41 triệu bệnh nhân phục hồi.
Đáng chú ý, Mỹ đã có ngày đầu tiên ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 vượt mốc 80.000 người.
Giờ qua ghi nhận kỷ lục mới về số ca nhiễm mới COVID-19 tại Mỹ.
Với trên 81 trường hợp.
Và 903 ca tử vong.
Số ca nhập viện do COVID-19 đã tăng lên ở ít nhất 38 bang của nước Mỹ.
Con số này rõ ràng không phải do việc mở rộng quy mô xét nghiệm.
Trong 7 ngày qua, có tới 14 bang ghi nhận số ca nhập viện cao kỷ lục.
Giới chuyên gia y tế cảnh báo.
Làn sóng lây nhiễm hiện tại ở Mỹ đang tạo tiền đề cho một đợt bùng phát còn mạnh hơn trong những tháng thời tiết lạnh.
Ấn Độ tăng hơn 54 ca nhiễm và 656 ca tử vong so với ngày hôm trước.
Trong khi Brazil ghi nhận hơn 23.000 ca nhiễm và 566 ca tử vong trong 24 giờ qua.
Số ca nhiễm mới hàng ngày tại Brazil đang trên đà giảm.
Ngành y tế Hồng Kông, Trung Quốc đang cố gắng kiểm soát một loại nấm kháng thuốc có khả năng gây tử vong cao.
Họ tin rằng đại dịch COVID-19 đang tạo điều kiện thuận lợi cho dịch bệnh này lây lan.
Bác sĩ Raymond Lai, người đứng đầu bộ phận kiểm soát nhiễm trùng của cơ quan quản lý bệnh viện Hồng Kông cho biết.
Loại nấm kháng thuốc có tên gọi Candida auris rất đáng lo ngại.
10 tháng đầu năm nay có 136 trường hợp bệnh này.
Được ghi nhận ở Hồng Kông.
Đáng chú ý, bệnh nhân có 30 60% khả năng tử vong tùy thuộc bộ phận cơ thể nào bị nhiễm nấm.
Cơ quan chức năng không cho biết có bao nhiêu trường hợp tử vong trong năm nay.
Nhà chức trách y tế cho rằng sự thiếu hụt nơi cách ly tại các bệnh viện công của Hồng Kông trong đại dịch COVID-19.
Có thể góp phần làm tăng đáng kể số lượng bệnh nhân bị nhiễm nấm.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.